Nga vừa thử nghiệm thành công phương tiện phóng hạng nhẹ Angara 1.2 vào quỹ đạo trái đất.
Đây là lần phóng thứ hai của phiên bản Akara hạng nhẹ và cũng là lần đầu tiên Akara 1.2 mang theo vệ tinh lên quỹ đạo tầm thấp.
Vụ phóng đầu tiên của phiên bản tên lửa này diễn ra vào ngày 9 tháng 7 năm 2014.
Hiện không có nhiều thông tin về sứ mệnh này, danh tính tải trọng vẫn chưa được tiết lộ.
Song các chuyên gia cho rằng Angara 1.2 có khả năng đưa các tải trọng lớn tiềm năng vào quỹ đạo.
Angara là một dòng tên lửa đẩy do Trung tâm Nghiên cứu và Chế tạo Khrunichev nghiên cứu và phát triển.
Tên lửa đẩy Angara có khả năng đưa tải trọng từ 3.000 đến 24.500 kg vào quỹ đạo trái đất tầm thấp.
Cùng với phiên bản tên lửa đẩy Soju nhằm thay thế các tên lửa đẩy phát triển từ thời Liên Xô.